Công an thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội cho biết đang tích cực phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội.
Điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của cặp vợ chồng trong ngôi nhà tại phố Phùng Khắc Khoan, phường Quang Trung, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Trước đó vào lúc hơn 18 h ngày 31 tháng 1, Công an thị xã Sơn Tây nhận được tin báo về vụ việc trên.
Tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện tại phòng ngủ tầng 2 của ngôi nhà.
Hai người, một nam một nữ được cho là vợ chồng, có độ tuổi trung niên đã tử vong trên giường.
Trên cơ thể cả hai người đều có nhiều vết thương, xung quanh thi thể có nhiều vết máu và một con dao gọt hoa quả dài khoảng 15 cm.
Lực lượng chức năng đã khẩn trương tổ chức khám nghiệm hiện trường để phục vụ công tác điều tra.